Nhân dịp Giáng sinh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đây là giáo phận có số lượng giáo dân lớn nhất trên cả nước.
Phát biểu tại buổi thăm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời chúc đến Giám mục Chính tòa Giáo phận Xuân Lộc Đinh Đức Đạo.
Các vị chức sắc, linh mục, nam nữ tu sĩ và bà con giáo dân trong toàn giáo phận Xuân Lộc một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc, tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Chủ tịch Quốc hội cho biết năm 2018 mặc dù trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, nhưng đất nước đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Để có những kết quả đó có đóng góp quan trọng của đồng bào Công giáo, trong đó có giáo phận Xuân Lộc.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội đã thông qua luật tín ngưỡng tôn giáo và quan điểm từ trung ương đến các địa phương đều quan tâm tạo điều kiện để các tôn giáo, trong đó có Công giáo, được hoạt động tự do tín ngưỡng tôn giáo. Thưa Chủ tịch Trần Thanh Mẫn, Điều đó khiến mà cái thu nhập bình quân đầu người rất là cao. Tiết mục ban sẽ tiếp.
Thay mặt Tòa Giám mục Xuân Lộc, Giám mục Chính tòa Giáo phận Xuân Lộc Đinh Đức Đạo khẳng định sẽ tiếp tục hướng dẫn các tín hữu sống tốt đời đẹp đạo.